Ngày hôm nay để chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức.
Ninh trật tự mới nhất là biên tập viên Mỹ Hạnh. Xin mời chị Mỹ Hạnh. Vâng, xin chào chị Thu Thủy, xin chào chị Viu Anh. Xin kính chào quý vị khán giả. Mở đầu bản tin 1 online ngày hôm nay là thông tin liên quan đến vụ án tham ô tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần bất động sản điện lực dầu khí Việt Nam PVP Land.
Vào ngày 5 tháng 6 tới đây, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xét xử các bị cáo có đơn kháng cáo.
Trước khi phiên tòa phúc thẩm diễn ra, hai bị cáo đã có đơn xin rút đơn kháng cáo là.
Trịnh Xuân Thanh, 52 tuổi, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Và Đào Duy Phong, 60 tuổi, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị PVB Land.
Bản án sơ thẩm xác định trong vụ án này Trịnh Xuân Thanh là người có vai trò quyết định.
Cho việc chuyển nhượng hơn 12 triệu cổ phần nói trên.
Bị cáo Thanh chỉ đạo cấp dưới thực hiện việc chuyển nhượng với giá thấp hơn thực tế để hưởng tiền chênh lệch.
Các bị cáo khác là đồng phạm của Thanh với vai trò giúp sức.
Kết thúc phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trịnh Xuân Thanh tù chung thân.
Về tội tham mô tài sản.
Trước đó, bị cáo Thanh đã bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội xử phạt một bản án tù chung thân.
Trong vụ án tham mô tài sản và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài hình phạt tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Thanh chấp hành hình phạt bổ sung số tiền 50 triệu đồng.
Bị cáo Đào Duy Phong bị tuyên phạt 16 năm tù, phạt bổ sung 30 triệu đồng.
Các bị cáo đồng phạm khác tùy theo mức độ phạm tội mà bị tuyên phạt từ 6 đến 16 năm tù.
Như tin chúng tôi đã đưa vào ngày hôm qua, thi thể ba ngư dân bị tử vong do nổ bình ga.
Đã được đưa từ vùng biển Hoàng Sa về cảng Lý Sơn.
Trước đó vào sáng ngày 15 tháng 5, tàu cá QNG 96339 của ông Nguyễn Chín.
Có 13 thuyền viên trên tàu xuất bến từ vùng biển Lý Sơn ra vùng biển Hoàng Sa đánh bắt hải sản.
Theo chủ tàu, thuyền trưởng Nguyễn Chín cho biết, trưa ngày 20 tháng 5.
Trong lúc đánh bắt hải sản tại vùng biển Hoàng Sa thì bình ga trên tàu cá phát nổ.
Làm ba ngư dân trên tàu tử vong, gồm Nguyễn Văn Thắng 53 tuổi, Nguyễn Tấn 40 tuổi và Dương Ngọc Quang 29 tuổi.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Quảng Ngãi và đơn vị chức năng tiến hành khám nghiệm điều tra vụ việc.
Sử dụng dao kiếm gây thương tích cho người khác, 5 đối tượng vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 5 tại xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn xảy ra vụ xô xát giữa hai nhóm thanh niên.
Khoảng 20 đối tượng mang theo nhiều hung khí như dao, kiếm, gậy đuổi đánh nhau.
Hậu quả là Trần Đức Vinh bị chém trúng vào chân và tay, anh Nông Văn Tú bị chém vào tay phải.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an thành phố Lạng Sơn đã khẩn trương tiến hành các biện pháp.
Bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Công an thành phố Cần Thơ vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng hiện tạm trú tại trung cư Bắc Hà.
Phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang có hành vi phát tờ rơi quảng cáo cho vay tiền trả góp.
Hai đối tượng là Nguyễn Đức Toàn, chú Nam Định và Vũ Thành Trung, chú Hà Nội.
Bước đầu các đối tượng khai nhận khoảng đầu tháng 5 đến nay, Toàn và Trung từ phía Bắc vào An Giang.
Thuê trọ cùng với bốn đối tượng khác để hoạt động cho vay trả tiền góp.
Các đối tượng đi xe máy chia làm hai hướng xuống Cần Thơ phát và dán tờ rơi quảng cáo cho vay tiền trả góp.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ 1.500 tờ rơi có nội dung cho vay tiền trả góp, 3 điện thoại di động, sổ ghi tiền góp và hộp mực lăn tay.
Thưa quý vị, mở hệ thống cơ sở cho vay cầm đồ, công ty cho thuê tài chính, cơ sở tư vấn tài chính, v.v.
Nhằm phục vụ hoạt động tín dụng đen để cho vay nặng lãi.
Hoạt động này gần đây đang xuất hiện tại nhiều địa bàn của tỉnh Hải Dương.
Và đang gây ảnh hưởng đáng kể tới tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Mời quý vị cùng đến với những ghi nhận của nhóm phóng viên.
Từ việc cho vay 5 triệu đồng với lãi suất 1.000 đồng một triệu mỗi ngày.
Và người vay không trả được nợ mà Trần Văn Kiên ở khu Đồng Tranh, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.
Cùng các đối tượng đã sử dụng hung khí đánh đập, nhốt con nợ vào cốp xe ô tô đưa về uy hiếp.
Yêu cầu viết giấy vay nợ lên tới 25 triệu đồng.
Cháu mới bức xúc, cháu kêu gọi anh em bạn bè đi tìm.
Thì hôm mới tìm được ở quán cá ở đường Nguyễn Văn Linh, khu chợ Sượt.
Cháu mới lôi Trường ra, xong lôi ra ngã tư, bọn cháu đánh đập.
Xong rồi cháu gọi anh em bạn bè đến, xong lôi em cháu lôi Trường vào cốp xe ô tô, xong đi về quán.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ việc về hành vi giữ người trái pháp luật.
Cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản.
Có liên quan đến hoạt động tín dụng đen mà lực lượng công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ từ đầu năm 2018 đến nay.
Thủ tục vay đơn giản, nhanh gọn, tuy nhiên lãi suất thì cao cắt cổ.
Có thể lên đến vài nghìn đồng trên một triệu trong một ngày.
Do phải vay với lãi suất cắt cổ, nhiều người vay nhanh chóng lún sâu vào vòng xoáy lãi mẹ đẻ lãi con.
Dẫn đến mất khả năng thanh toán và những hệ lụy khó lường khác.
Những cái hoạt động tín dụng đen đó thì ban đầu thì có thể là chưa dẫn đến các cái chưa phải.
Tội phạm. Nhưng tuy nhiên là kéo theo hệ lụy của những cái hoạt động đó thì là có những cái việc là đòi nợ thế rồi.
Có cái hoạt động cố ý gây thương tích, bạo lực, thế rồi bắt giữ người trái pháp luật, thế rồi hủy hoại các cái tài sản, thế rồi có cái hành vi đe dọa khủng bố.
Bên cạnh đó, do hoạt động tín dụng đen, kinh doanh cầm đồ đem lại lợi nhuận lớn.
Nên rất dễ phát sinh mâu thuẫn, tranh chấp giữa các đối tượng cùng hoạt động trong lĩnh vực này.
Một số đối tượng hình sự liên kết với nhau gây thanh thế, tranh giành địa bàn hoạt động.
Gây mất trật tự công cộng và gây hoang mang trong nhân dân. Ôi, tôi sợ chứ, tôi nói thật tôi quá sợ. Tôi cũng rất là run vì không may chúng tôi cũng nợ nan mà ra đường, không may mà con cháu nọ kia nó cũng đến nó đáp nó hành hạ.
Những hoạt động cầm đồ cho vay tài chính nếu không được quản lý chặt chẽ.
Sẽ để lại.
Những hậu quả khó lường, ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự.
Người dân nên cảnh giác với những chiêu trò cho vay từ các loại hình dịch vụ hỗ trợ tài chính.
Cầm cố tài sản để không rơi vào tình trạng nợ nần.
Tránh nguy cơ bị chủ nợ thuê người đến nhà đe dọa uy hiếp.
Ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng của bản thân và gia đình. Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết đang điều tra mở rộng.
Truy bắt đối tượng liên quan đến vụ án vận chuyển trái phép 60 bánh heroin.
Các đối tượng khai nhận số ma túy trên được lấy của đối tượng.
Tại biên giới Việt Lào đưa về nội địa tiêu thụ.
Trước đó vào ngày 21 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thanh Hóa đang làm nhiệm vụ tại khu vực cây xăng Hoàng Minh.
Thuộc xã Hoàng Minh, huyện Hoàng Hóa.
Đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng là Hạ Bá Trò sinh năm 1993.
chú huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Và Hoàng Văn Xuân sinh năm 1987, chú huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm 60 bánh.
Heroin có trọng lượng khoảng 20 kg. Liên quan đến vụ 10 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Xảy ra tại quán karaoke nằm trên địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết cơ quan điều tra đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với 10 đối tượng trên.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 13 tháng 5.
Các lực lượng chức năng kiểm tra quán karaoke trên đường Phó Cơ Điều.
Thời điểm kiểm tra bên trong 8 phòng hát karaoke.
Lực lượng công an phát hiện có 103 người bao gồm cả nam và nữ.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh có 77 trên 103 thanh niên.
Cả nam và nữ dương tính với ma túy.
Cơ quan điều tra đã tạm giữ 11 trường hợp.
Và ra quyết định khởi tố bị can đối với 10 trường hợp.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng tội phạm trộm cắp tài sản.
Diễn ra khá nhức nhối trong thời gian gần đây.
Có nguyên nhân bắt nguồn từ sự chủ quan của một số người dân.
Vì vậy, ngoài tinh thần đấu tranh với loại tội phạm này của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác.
Để bảo vệ tài sản và sự an toàn cho bản thân và gia đình.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù đã lắp đặt hệ thống camera giám sát mọi hoạt động của việc mua bán hàng.
Tuy nhiên, vì sự chủ quan.
Quán tạp hóa của gia đình chị Nguyễn Thị Bé.
Ở xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch.
Đã bị kẻ gian đột nhập và trộm tài sản.
Những thủ đoạn trộm cắp tài sản của tội phạm.
Thường xuyên được các lực lượng chức năng tuyên truyền cảnh báo.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và trực tiếp đến mỗi người dân.
Tuy nhiên, ý thức bảo quản tài sản.
Phòng chống tội phạm trộm cắp của mọi người.
Vẫn chưa cao. Thường thường là thấy họ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Đức, sinh năm 1948, hộ khẩu thường trú tại khu phố 2, phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Võ Mạnh Khải, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại khu phố 5, phường Tân Thiện, thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Và đối tượng Hồng Thanh Phong, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần hết sức lưu ý.